Xin kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi bản tin sức khỏe do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Thưa quý vị, trong nỗ lực ứng phó với đại dịch COVID-19, nhiều công tác đã được triển khai và mang lại những hiệu quả tích cực cả về công tác y tế lẫn những hỗ trợ khác cho người dân.
Bản tin sức khỏe ngày hôm nay sẽ cùng đến với những thông tin.
Hộ chiếu vaccine điện tử, người dân chỉ cần khai báo khi đi tiêm.
Covid-19 tăng tỷ lệ tử vong do bệnh lao, Tổ chức Y tế Thế giới kêu gọi nguồn lực chống bệnh lao.
Trẻ nhỏ làm gì nếu nhiễm đồng thời sởi và covid mười chín?
Hậu Covid-19, mất ngửi hay rối loạn khứu giác khắc phục bằng cách nào?
Góc tư vấn, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đình Tiến, chủ nhiệm bộ môn nội hô hấp, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 sẽ tư vấn về vấn đề hô hấp sau COVID-19.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, đến nay cả nước đã có hơn 4,46 triệu người mắc COVID-19 khỏi bệnh, số ca mắc mới COVID-19 liên.
Tục giảm trong những ngày qua. Tuần vừa rồi, Bộ Y tế đã triển khai thí điểm chứng nhận điện tử tiêm vaccine COVID-19 tại ba bệnh viện.
Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện K, Bệnh viện E. Dự kiến, hộ chiếu vaccine điện tử sẽ được cấp rộng rãi toàn quốc.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 8 338 914 ca mắc covid mười chín, đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 202.
9.331 liều. Ngày 22 tháng.
Ba, trên hệ thống quốc gia quản lý bệnh covid mười chín ghi nhận 130.735 ca mắc covid mười chín mới tại 62 tỉnh thành phố.
Như vậy, đã gần một tuần trôi qua, tổng số ca mắc covid mười chín trong ngày ở nước ta đã giảm.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 153.717 ca trên mỗi ngày, giảm so với 7 ngày cùng kỳ.
Bộ Y tế đã chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trên cả nước xây dựng hướng dẫn phục hồi chức năng các cơ quan sau khi mắc covid mười chín.

Cơ sở khám chữa bệnh có nhiệm vụ tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân, trong đó có những biện pháp không cần dùng thuốc.
Đồng thời, giao cho Bệnh viện Tâm thần Trung ương là bệnh viện đầu ngành hướng dẫn các vấn đề tâm lý hậu COVID-19 cho người dân.
Bộ Y tế đã phối hợp tích cực với Bộ Thông tin Truyền thông và cơ quan liên quan xây dựng hệ thống cung cấp chứng nhận hộ chiếu vaccine.
Cũng như chỉnh sửa, bổ sung chức năng chữ ký số trên nền tảng quản lý tiêm chủng.
Bộ Y tế đã thí điểm tại ba cơ sở y tế là Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện K và Bệnh viện E.
Kết quả cho thấy hệ thống đã sẵn sàng đáp ứng tốt việc triển khai cấp hộ chiếu vaccine điện tử.
Theo ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế cho biết.
Tuần tới, Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế sẽ tổ chức hội nghị tập huấn hướng dẫn cấp hộ chiếu vaccine điện tử.
Tiến tới triển khai cấp hộ chiếu vaccine điện tử rộng rãi trên toàn quốc.
Hộ chiếu vaccine điện tử có ý nghĩa như hộ chiếu vaccine giấy, giúp người dân thuận lợi hơn trong việc đi lại, giao thương quốc tế.
Theo Bộ Ngoại giao, đến nay đã có 17 quốc gia đã công nhận chính thức nguyên tắc có đi lại đối với giấy chứng nhận tiêm chủng COVID-19.
Đại diện Cục Công nghệ Thông tin cũng cho biết, Cục Công nghệ Thông tin đang làm việc với đơn vị liên quan của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để xây dựng chức năng hiển thị hộ chiếu vaccine.
Nếu người dân đã có thông tin chính xác trên ứng dụng này thì sẽ được tự động hiển thị hộ chiếu vaccine.
Thưa quý vị, đứng trước tình trạng tỷ lệ tử vong do bệnh lao trong đại dịch COVID-19.
Nhân ngày Thế giới phòng chống lao 24 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới kêu gọi các nước đầu tư khẩn cấp các nguồn lực, hỗ trợ, chăm sóc vào cuộc chiến chống bệnh lao.
Triệu sinh mạng đã được cứu kể từ năm 2000, nhưng đại dịch COVID-19 đã đảo ngược những thành quả này.
Lần đầu tiên trong hơn một thập kỷ, số ca tử vong do lao tăng vào năm 2000.
Chi tiêu toàn cầu chuẩn đoán, điều trị và phòng ngừa bệnh lao vào năm 2020 chưa bằng một nửa mục tiêu toàn cầu là 13 tỷ đô la Mỹ hàng năm.
Đối với nghiên cứu và phát triển, cần thêm 1,1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm nữa.
Theo Tổng Giám đốc của WHO, cần phải đầu tư khẩn cấp để phát triển và mở rộng khả năng tiếp cận các dịch vụ và công cụ tiên tiến mới nhất để ngăn ngừa, phát hiện và điều trị bệnh lao.
Có thể cứu sống hàng triệu người mỗi năm, thu hẹp bất bình đẳng và tránh thiệt hại lớn về kinh tế.
Những khoản đầu tư này mang lại lợi nhuận lớn cho các quốc gia và các nhà tài trợ, giúp giảm chi phí chăm sóc sức khỏe.
Đầu tư vào các chương trình chống lao đã chứng tỏ lợi ích không chỉ đối với người bị lao mà còn đối với hệ thống y tế, khả năng sẵn sàng chống đại dịch.
Dựa trên các bài học kinh nghiệm từ nghiên cứu COVID-19, cần có sự đầu tư và hành động xúc tác để đẩy nhanh sự phát triển của các công cụ mới, đặc biệt là vaccine lao mới.
Tình hình thậm chí còn tồi tệ hơn đối với trẻ em và thanh thiếu niên mắc bệnh lao.
Năm 2020, ước tính có khoảng 63% trẻ em và thanh thiếu niên dưới 15 tuổi mắc lao không được tiếp cận hoặc không được báo cáo chính thức là đã được tiếp cận với các dịch vụ chuẩn đoán và điều trị lao.
COVID-19 đã có tác động tiêu cực hơn nữa đối với trẻ em và thanh thiếu niên mắc bệnh lao hoặc có nguy cơ mắc bệnh lao, với việc gia tăng lây truyền bệnh lao trong gia đình, khả năng tìm kiếm, chăm sóc và tiếp cận các dịch vụ y tế thấp hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới đang lên tiếng báo động vào Ngày Thế giới phòng chống lao cho các quốc gia khẩn cấp khôi phục khả năng tiếp cận các dịch vụ chống lao do đại dịch COVID-19 bị gián đoạn đối với tất cả những người bị lao, đặc biệt là trẻ em và thanh thiếu niên.

Các chuyên gia, dịch COVID-19 chưa thể chấm dứt được trong năm 2022. Trong khi đó, bệnh sởi cũng đang vào mùa và có những dấu hiệu tương tự dễ gây hiểu nhầm, nhất là khi trẻ đồng mắc hai bệnh.
Mùa đông xuân là thời điểm xảy ra rất nhiều loại bệnh truyền nhiễm bởi thời tiết thường nồm và ẩm, tạo điều kiện cho các loại vi khuẩn, virus phát triển gây bệnh, trong đó có bệnh sởi ở trẻ.
Bệnh sởi là bệnh truyền nhiễm, gây thành dịch, lây lan qua đường hô hấp do virus sởi thuộc họ Paramyxovirus gây ra.
Sau khi trẻ tiếp xúc với người bị sởi từ 1 đến 3 tuần, có thể xuất hiện những dấu hiệu của triệu chứng viêm long kéo dài 2 đến 4 ngày.
Trẻ sốt cao liên tục, viêm long đường hô hấp trên và kết mạc, đôi khi có cả viêm thanh quản.
Triệu chứng toàn phát kéo dài 2 đến 5 ngày, trẻ hết sốt, bắt đầu phát ban, hồng ban dạng sẩn.
Khi căng ra thì ban biến mất, xuất hiện từ sau tai, sau gáy, trán, mặt, cổ, lan dần đến thân mình và tứ chi, cả lòng bàn tay và bàn chân.
Triệu chứng hồi phục bệnh, ban nhạt màu dần.
Rồi chuyển sang màu xám, bong vảy phấn sẫm màu, để lại vết thâm vằn như da hổ và biến mất theo thứ tự lúc xuất hiện.
Có thể có ho kéo dài 1 đến 2 tuần sau khi hết bệnh.
Sau khi mắc bệnh sởi, trẻ thường bị suy giảm miễn dịch nên dễ bị bội nhiễm và gây nhiều biến chứng nguy hiểm như viêm tay giữa, viêm phổi, tiêu chảy, khô loét giác mạc mắt, thậm chí có thể viêm não, dễ dẫn đến tử vong.
Bệnh đặc biệt nghiêm trọng ở trẻ nhỏ, trẻ suy dinh dưỡng.
Đối với COVID-19, sau khi virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào cơ thể, cơ thể sẽ kích hoạt hệ thống miễn dịch để loại bỏ virus xâm nhập.
Quá trình này sẽ kích thích tế bào dưỡng bào, các tế bào bạch cầu phóng thích ra nhiều hóa chất trung gian, gây hiện tượng viêm và giãn mạch máu dưới da, khiến cho da có màu đỏ, nhưng nếu ấn tay vào sẽ biến mất.
Theo các nhà nghiên cứu, phát ban còn do nhiễm trùng trực tiếp ở các mô da do SARS-CoV-2.
Đáng chú ý, các ban COVID-19 thường xuất hiện xung quanh khuỷu tay hoặc đầu gối.
Mặt sau của bàn tay và bàn chân, đôi khi có thể đóng vẩy, hình thành mụn nước.
Tuy nhiên, các ban này không có xu hướng ảnh hưởng đến da mặt.
Các ban cũng có thể xảy ra ở ngón chân, còn gọi là ngón chân COVID.
Các triệu chứng thường thấy một hoặc nhiều ngón chân và đôi khi là cả ngón tay chuyển sang màu hồng, đỏ hoặc tía.
Ngoài ra, các biểu hiện khác có thể là da sưng, ngứa rát hoặc đau, các nốt sần nổi lên hoặc các vùng da thô ráp, rộp, các đốm màu nâu tía, có một lượng nhỏ mủ.
Tình trạng này kéo dài từ 10 ngày đến vài tháng.
Khi trẻ mắc covid mười 19 có dấu hiệu phát ban, sốt kèm theo nhiều hơn một trong các triệu chứng sau như đau bụng, mắt đỏ, tiêu chảy, chóng mặt hoặc choáng váng.
Dấu hiệu của huyết áp thấp, nôn nói, cần đưa trẻ đi khám ở bệnh viện ngay, nhất là ở trẻ béo phì hoặc có bệnh nền.
Khi trẻ mắc bệnh sởi, thường có biểu hiện sốt, sau đó phát ban từ mặt xuống bụng và chân tay.
Nếu trẻ sốt nhẹ, mẹ có thể chườm khăn ấm, nới lỏng quần áo cho thoáng mát. Nếu trẻ sốt trên.
38,5 độ C thì cần cho trẻ uống thuốc hạ sốt theo cân nặng và hướng dẫn.
Một trong những triệu chứng phiền toái nhất hậu COVID-19 chính là mất khứu giác.
Mất khứu giác không gây nguy hiểm tới tính mạng nhưng ảnh hưởng rất lớn đến đời sống, sức khỏe và tinh thần của người bệnh.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng phần lớn bệnh nhân COVID-19 bị mất khứu giác thường không bị nghẹt mũi hay chảy nước mũi.
Mà có thể tự phục hồi từ 15 đến 20 ngày sau khi bệnh khởi phát mà không cần điều trị theo phương pháp cụ thể nào cả.
Tuy nhiên, có không ít trường hợp rối loạn khứu giác kéo dài quá lâu, cần điều trị bằng một trong những phương pháp sau đây.
Phương pháp đầu tiên đó là huấn luyện khứu giác.
Huấn luyện khứu giác được coi là phương pháp điều trị thay thế duy nhất hiện nay cho chứng mất khứu giác hậu COVID-19, có cơ sở khoa học vững chắc.
Mục đích của liệu pháp này là kết hợp trí nhớ và khứu giác.
Theo đó, bệnh nhân cố gắng nhận biết mùi của 6 loại tinh dầu như sả, hoa hồng, đinh hương, phong lữ hoa hồng, bạc hà và hạt cà phê mà không được đọc nhãn ghi trên chai.
Trong 12 tuần, bệnh nhân thực hiện vào mỗi ngày một lần trước khi ăn sáng và một lần trước bữa tối.
Phương pháp thứ hai là sử dụng caffeine.
Một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng caffeine đối kháng với thụ thể adenosine A2A trong khứu giác, giúp tăng cường khứu giác ở những người bị COVID-19.
Tỷ lệ phục hồi thấp nhất liên quan đến những bệnh nhân có bệnh nền như đái tháo đường.
Tăng huyết áp và bệnh tim, trong khi những người không có bệnh nền phục hồi nhanh hơn sau khi uống cà phê.
Phương pháp thứ ba, sử dụng axit alpha lipoic.
Theo các báo cáo trước đây, axit alpha lipoic có thể làm giảm hoạt động của các ACE2 sau khi SARS-CoV-2 sao chép, dẫn đến ức chế sự biểu hiện của các cytokine gây viêm.
Tuy nhiên, các tác dụng phụ thường gặp về thần kinh bao gồm nhức đầu, chóng mặt và lú lẫn.
Hướng dẫn của Hiệp hội Mũi họng Anh cho hay.
Acid alpha lipoic không được khuyến cáo cho.
Bệnh nhân mất khứu giác như một triệu chứng đơn lẻ trong hơn 2 tuần.
Hoặc sau khi giải quyết bất kỳ triệu chứng COVID-19 nào khác.
Một phương pháp nữa cũng được Hiệp hội Mũi học Anh khuyến cáo sử dụng với bệnh nhân bị mắc COVID-19 mất khứu giác hơn 2 tuần.
Đó là corticoid dạng xịt mũi.
Corticoid dạng hít thường không gây tác dụng phụ nghiêm trọng.
Một số tác dụng phụ thường gặp đó là nấm miệng, khàn giọng nên cần hết sức cẩn trọng khi sử dụng.
Một nghiên cứu toàn diện liên quan đến những bệnh nhân bị mất khứu giác hậu COVID-19 đã xác định rằng.
Mức độ chất truyền tin trong nhảy mũi thấp hơn nhiều so với những người khỏe mạnh.
Theophyllin được cho là có tác dụng làm tăng các chất chuyển thứ cấp, do đó hỗ trợ tái tạo biểu mô thần kinh khứu giác.
Tuy nhiên, điều trị bằng đường uống của nhóm này bị hạn chế do các tác dụng phụ bao gồm rối loạn giấc ngủ, tiêu hóa, nhịp tim nhanh, lo lắng.
Mặt khác, sự cải thiện triệu chứng khi sử dụng thuốc này qua đường xịt mũi diễn ra nhanh hơn và không gây ra bất kỳ tác dụng phụ toàn thân nào. Thưa quý vị, các dấu hiệu nhận biết ảnh hưởng hô hấp hậu COVID-19 bao gồm khó thở, ho kéo dài, đau ngực, xơ phổi mô kẽ hậu COVID-19 là biến chứng nghiêm trọng nhất của hậu COVID-19. Góc tư vấn ngày hôm nay sẽ cùng quý vị lắng nghe Phó Giáo sư, Tiến sĩ Nguyễn Đình Tiến, chủ nhiệm bộ môn nội hô hấp Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, tư vấn khắc phục triệu chứng hô hấp hậu COVID-19.
Sau mắc covid mười chín, nếu bệnh nhân gặp các tình huống như khó thở, ho kéo dài, đau ngực, sơ phổi mô kẽ hậu covid mười chín.
Người bệnh cần đi khám để được bác sĩ xác định tình trạng cũng như hướng dẫn điều trị triệu chứng và những chăm sóc sức khỏe cần thiết.
Không tự ý mua thuốc hoặc nghe kinh nghiệm điều trị của người khác mà uống thuốc theo.
Không đọc các thông tin trên mạng dẫn đến hoang mang, lo lắng.
Bên cạnh đó, không nên tin vào các bài thuốc điều trị trên mạng dẫn đến tiền mất tật mang.
Khi bệnh nhân có triệu chứng hô hấp kéo dài hậu covid mười chín đến khám bệnh.
Bác sĩ cần có bản hướng dẫn hỏi bệnh tỉ mỉ cho bệnh nhân, khám, đánh giá mức độ khó thở, phát hiện các triệu chứng thực thể hô hấp.
Cần cho bệnh nhân làm các xét nghiệm để phát hiện bệnh lý phổi cũng như biến chứng tắc mạch phổi như.
Chụp phim X quang phổi thường quy nếu nghi ngờ tổn thương viêm, xơ phổi hoặc tách mạch mạch phổi.
Cần chụp CT scan ngực đa dãy, có thuốc cản quang tĩnh mạch.
Xét nghiệm công thức máu thường quy, tốc độ lắng máu, thời gian prothrombin.
Xét nghiệm TSH, FT3, FT4.
Xét nghiệm D-dimer, xét nghiệm sinh hóa được dùng để chẩn đoán huyết khối trong máu.
Điện tim, đo chức năng thông khí phổi hoặc phế thân ký nếu nghi ngờ xơ phổi kẽ nhằm đánh giá dung tích toàn phổi, khả năng khuếch tán khí qua màng phế nang mao mạch.
Tiến hành làm test đi bộ 6 phút, đo độ bão hòa oxy mao mạch nếu thấy giảm hoặc bệnh nhân khó thở nặng cần đo khí máu động mạch.
Về điều trị cụ thể, sau khi có kết quả khám bệnh và xét nghiệm, kết luận các tình trạng bệnh lý hô hấp, bác sĩ có thể tư vấn, kê đơn điều trị cho người bệnh và cần chú ý một số điểm sau.
Khi bệnh nhân được kết luận có hội chứng tăng phản ứng đường thở sau viêm, có thể dùng thuốc corticosteroid tại chỗ, dạng phun hít liều cao.
Triệu chứng thường hết sau vài tuần điều trị.
Để phòng ngừa và điều trị thuyên tắc phổi, cần chú ý những bệnh nặng kèm với nguy cơ thuyên tắc động mạch phổi, cần dùng thuốc chống đông theo hướng dẫn.
Chú ý theo dõi khả năng bị cao áp phổi sau 12 tuần. Nếu không có cao áp phổi thì ngừng điều trị với thuốc chống đông.
Tuy nhiên, khi D-dimer nếu chỉ số trên 1.000 thì cần chỉ định điều trị thuốc chống đông máu.
Để phòng ngừa sơ phổi hậu covid mười chín, cần rút ngắn thời gian nằm tại trung tâm hồi sức tích cực nhất có thể.
Tránh thở máy không xâm nhập nếu có thể. Nếu cần thở máy, cố gắng sử dụng áp lực thấp kết hợp với điều trị tốt các bệnh kết hợp và ngăn ngừa bội nhiễm.
Hiện nay, người ta thấy có mối quan hệ chặt chẽ giữa mật độ cao của virus và mức độ sơ phổi hậu covid mười chín.
Do vậy, có thể thấy vai trò của việc dùng các thuốc điều trị kháng virus đối với tình trạng xơ phổi.
Như Remdesivir, Favipiravir đã được chứng minh trong vài nghiên cứu và các thuốc mới hơn như Molnupiravir.
Đối với các thuốc kháng viêm như corticosteroid, toàn thân đã được WHO chỉ định cho bệnh nhân COVID-19 cần hỗ trợ hô hấp.
Nhưng cũng chưa có chỉ định dùng dài hạn để ngừa sơ phổi hậu covid mười chín.
Có một vài nghiên cứu đề xuất việc dùng prednisolone ngay khi có tổn thương kính mờ lan tỏa trên phim X quang phổi cho đến khi cải thiện trên hình ảnh trên phim.
Về điều trị thuốc chống sơ phổi thì cần phải theo dõi hình ảnh phổi trên phim X quang cho đến 3 tháng sau covid mười.
Thì phần lớn sơ phổi sẽ thuyên giảm.
Bởi vậy, không cần điều trị bằng thuốc chống sơ ngay.
Tuy nhiên, nếu sơ phổi vẫn còn tồn tại sau 3 tháng thì có thể sử dụng thuốc chống sơ.
Do đó, có thể chỉ định dùng pirfenidone hoặc nintedanib cho những bệnh nhân này.
Nhưng phải dùng ít nhất 1 đến 3 tháng để biết được đáp ứng của chúng bằng theo dõi lâm sàng, kết hợp với đánh giá hình ảnh và làm test đi bộ 6 phút.
Vấn đề dùng thuốc chống xơ đang được tiếp tục triển khai ở một số nghiên cứu pha 3 trên thế giới.
Phục hồi chức năng hô hấp hiện nay vẫn được.
Là phương pháp điều trị then chốt.
Nếu được nhân viên y tế tư vấn hướng dẫn cẩn thận, bệnh nhân có thể áp dụng tại nhà.
Nếu bệnh nhân khó thở nặng và giảm oxy máu.
Thì việc sử dụng oxy dài hạn tại nhà cùng với phục hồi chức năng hô hấp tại nhà sẽ rất tốt.
Và cần theo dõi sát SPO2, cần tăng oxy khi bệnh nhân gắng sức và thở oxy về đêm.
Ngoài ra, còn có thể kết hợp với các biện pháp hỗ trợ khác như thuốc chống đông, hỗ trợ tâm lý, tiêm phòng cúm và phế cầu khuẩn.
Cũng như theo dõi sát các trường hợp xơ phổi tiến triển nặng để cân nhắc chỉ định ghép phổi. Góc tư vấn đã khép lại bản tin sức khỏe ngày hôm nay. Hy vọng bản tin của báo Sức khỏe và Đời sống mang đến cho quý vị những thông tin hữu ích. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào.